Sau một thời gian điều tra xác minh làm rõ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Hải, thường trú tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về tội mua bán người.
Theo tài liệu điều tra, vào cuối năm 2006, Nguyễn Thị Hải quen biết với một người phụ nữ tên Mai lấy chồng ở Trung Quốc. Qua đó, Hải được đặt vấn đề tìm phụ nữ Việt Nam bán sang Trung Quốc cho Mai. Tháng 7 năm 2007, Hải đã lừa bán một phụ nữ tên Trâm cho Mai với giá 12,5 triệu đồng.
Cuối năm 2007, khi vào nhà bố chồng ở Đắk Lắk chơi, Hải đã nảy sinh ý định lừa đưa em chồng sang Trung Quốc bán. Hải đã rủ em chồng về quê Bắc Giang chơi, sau đó lừa sang Trung Quốc.
Bán được 2 nhân dân tệ.